Cho thuốc mê vào lon nước ngọt rồi đưa ông Bén uống, sau đó mái em đã lấy hết tiền và vàng trên người ông Bén rồi trốn khỏi nhà trọ. Khoảng 17 giờ cùng ngày, ông Bén tỉnh lại, phát hiện mất tài sản và nhờ chủ nhà trọ đưa về nhà.
Tại cơ quan điều tra, Mái Em đã khai nhận hành vi chiếm đoạt tài sản của mình.
Tuy nhiên, sau khi bị mái em cướp hết tài sản, Cao Văn Bén đã đến bàn bạc và nhờ Trần Thanh Toàn.
Hay còn gọi là Bẻo Bô, là đối tượng cộng cán ở địa phương.
Cùng các đàn em ở huyện Chợ Mới lên kế hoạch bắt giữ Trần Thị Mai Em để lấy lại tài sản.
Đối tượng Trần Thanh Toàn cùng với Bén và một số đối tượng khác đã thực hiện hành vi cưỡng đoạt toàn bộ tài sản mà mấy em đang mang theo.
Công an huyện đã tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với đối tượng Trần Thanh Toàn và 6 đối tượng khác có liên quan.
Qua đó chúng tôi đã thu hồi được.
Một số tang vật có liên quan, trong đó gồm là tiền và xe mô tô trị giá khoảng hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới cũng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 1985, cư trú trên địa bàn huyện Chợ Mới về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để đưa các đối tượng ra xét xử về hành vi cướp tài sản.
Bắt người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an hai tỉnh Phú Thọ, Quảng Ninh.
Vừa tiến hành lệnh bắt khẩn cấp, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Văn Hạnh.
Trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, là đối tượng cầm đầu tổ chức điều hành website gold889com.
Hoạt động kinh doanh theo mô hình đa cấp.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Trần Văn Hạnh và Phạm Văn Trường đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, đầu tháng 8 năm 2016, Trần Văn Hạnh đã thuê Phạm Văn Trường với số tiền 55 triệu đồng.
Để thiết lập ra sàn cho nhận www.gold889.com.
Hình thức hoạt động của sàn Gold 889 do Hạnh đưa ra cho người chơi như sau.
Để được tham gia làm thành viên của trang web, người chơi phải được người chơi trước giới thiệu.
Và phải mua mã pin với giá 150 đồng.
Sau đó người chơi thực hiện quy trình cho nhận tiền do những đối tượng đứng đầu trong web hướng dẫn.
Trang web này sẽ phát triển đến khi người chơi giảm đi.
Không còn đủ tiền.
Để chi trả theo cơ chế của hệ thống.
Lúc đó Hạnh sẽ cho sập trang web và người chơi cuối cùng sẽ mất toàn bộ số tiền khi tham gia.
Tính đến thời điểm website dừng hoạt động, số tiền các đối tượng đã chiếm dụng của khách hàng.
Khoảng 2,6 tỷ đồng và 300 triệu đồng tiền pin.
Lợi dụng danh nghĩa là chi hội trưởng chi hội phụ nữ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Với số tiền lên tới gần 7 tỷ đồng.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Con Tum khởi tố và bắt tạm giam ngày hôm qua.
từ giữa năm hai nghìn mười ba đến năm hai nghìn mười năm
Y Miu, chú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, đã lợi dụng danh nghĩa.
Chi hội trưởng Chi hội phụ nữ làng Ca Leng đưa ra một số thông tin gian dối.
Là cần tiền đảo vốn ngân hàng cho các hộ dân ở làng vay.
Để vay mượn tiền của một số người dân trong thôn.
Cứ mỗi lần vay mượn từ 50 triệu đồng đến 600 triệu đồng do hai bên tự thỏa thuận.
Ngoài số tiền gốc, Imiu sẽ trả tiền lãi phát sinh cho khoản vay là 2.000 đồng.
Hoặc 3 đồng một ngày 1 triệu, thời hạn vay là 10 ngày.
Với thủ đoạn trên, số tiền vay mượn được từ nhiều người dân trên địa bàn.
Imiu đã dùng để tiêu xài cá nhân và xoay vòng trả tiền gốc, tiền lãi cho một số cá nhân.
Tính đến nay, Imeu đã vay mượn và không có khả năng trả nợ cho nhiều người dân.
Với tổng số tiền lên đến gần 7 tỷ đồng.
Hôm qua, Công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh đã tổ chức thu gom tiêu hủy số lượng lớn.
Cần sa mà người dân trồng trên địa bàn huyện.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Cầu Kè kết hợp với cơ quan chức năng địa phương.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện trên đất vườn của ông Đoàn Văn Sinh, 47 tuổi.
ngụ ấp Trà Mẹt, xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Có khoảng 750 m hai trồng cây cần sa đang phát triển tốt.
Trong đó có khoảng 348 cây có chiều cao từ 0,7 đến 1,5 mét.
Tổng trọng lượng cần sa tươi là 105 kg.
Công an huyện Cầu Kè và cơ quan chức năng địa phương đã tiến hành thu gom tiêu hủy số cần sa nói trên.
Và tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ phận khối khí lạnh lục địa ở phía Bắc đang tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Và sẽ tác động đến thời tiết của các tỉnh thành miền Bắc trong ngày và đêm hôm nay.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 tháng 10, mây thay đổi.
Có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng do tác động của khối khí lạnh nên sẽ có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Cùng với mưa nên nhiệt độ cũng giảm dần.
Tuy nhiên, sự giảm nhiệt rõ rệt nhất là về đêm khi một số nơi vùng núi cao.
Nhiệt độ xuống dưới 20 độ, trời rét nhẹ.
Còn các tỉnh Trung Du và Đồng Bằng, nhiệt độ ở mức 23 đến 25 độ, tiết trời khá dễ chịu.
Mưa được dự báo là không nhiều và cũng không kéo dài.
Từ ngày mùng 7, khu vực quay trở lại trạng thái thời tiết có mây thay đổi.
Mưa xảy ra vài nơi, ngày nắng và nền nhiệt độ cũng tăng trở lại.
Tại các tỉnh miền Trung, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp ngang qua khu vực.
Có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Cùng với đó, khối khí mát cũng di chuyển xuống nên trong hôm nay cũng như là 2 ngày tới.
Toàn khu vực sẽ có mưa rào và rông.
Mưa tập trung nhiều hơn ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa có thể xảy ra vào bất kể thời điểm nào trong ngày.
Với nhiều nơi có thể đạt mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Từ ngày mùng 8, mưa giảm dần, toàn miền chuyển sang trạng thái thời tiết mây thay đổi.
Có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cũng tăng dần.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày mùng 8 ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày mùng 6 và ngày mùng 7, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông, tập trung chủ yếu về lúc chiều tối và đêm.
Đề phòng có gió rất mạnh trong cơn rông.
Ngày mùng 8, ngày nắng, vào chiều tối những cơn mưa rào và rông.
Vẫn tiếp tục xuất hiện.
Dưới dạng giải rác, nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Ở phía Nam, thời tiết không có nhiều sự thay đổi, gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Vẫn gây mưa rông nhiều nơi, có nơi đạt lượng mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố, lốc và gió giật mạnh.
Mưa cũng khiến nỗi lo bệnh tật tại các tỉnh thành Nam Bộ gia tăng.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi vừa xảy ra ngập lụt cuối tháng 9 vừa qua.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
bản tin một trăm mười ba
Cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.